Khi quý vị và các bạn vào Google tìm kiếm sẽ hiện lên biểu tượng bánh mì Việt Nam trên hệ thống Google của 12 nước trên thế giới.
Như Việt Nam, Mỹ, Canada, Singapore, Pháp, Úc, Thụy Sĩ.
Sự kiện nhằm kỷ niệm 9 năm mục từ bánh mì được từ điển Oxford ghi nhận từ ngày 24 tháng 3 năm 2011 đến ngày 24 tháng 3 năm 2012.
Google ngày hôm nay đã vinh danh bánh mì Việt Nam trên trang tìm kiếm của mình tại 12 quốc gia trên thế giới.
Google miêu tả về bánh mì Việt Nam, đó là một loại bánh mì truyền thống với lớp vỏ giòn được kẹp vào những loại thịt khác nhau.
Pate, thịt lợn, thịt gà, xúc xích, rau thơm, đồ chua, dưa chuột, củ cải và cà rốt ngâm.
Quết thêm một ít bơ, nước sốt và cuối cùng là một loại tương ớt đặc biệt.
Được lấy cảm hứng từ loại bánh mì pate của Pháp, nhưng các nguyên liệu được thay thế bằng của Việt Nam, tạo nên một món ăn vô cùng đặc trưng.
Hiện tượng Google đưa bánh mì thành doodle đã góp phần giới thiệu rộng rãi hơn đến bạn bè và du khách quốc tế về nét đặc sắc của bánh mì Việt Nam.